Nhưng sự sa đà của người trẻ đang là một thực trạng đáng lo lắng. Thì công an quận cũng đã chỉ đạo cho công an các cái phường là phối hợp với các cái ban ngành chức năng, đoàn thể.